Trước tình trạng nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra thời gian gần đây.
Trong hai ngày 12 và ngày 13 tháng 1, Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra nhanh hàng loạt tài xế điều khiển xe container.
Qua kiểm tra, Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với ma túy.
Địa điểm tổ chức kiểm tra là cụm cảng Phúc Long ở phường Trường Thọ.
Thuộc cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh, nơi có nhiều xe container ra vào.
Qua kiểm tra nhanh nước tiểu cho thấy có 7 tài xế dương tính với ma túy như heroin và ma túy đá.
Đặc biệt có trường hợp cả tài và phụ xe đều dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng còn phát hiện một trường hợp tài xế sử dụng giấy phép lái xe giả.
Công an quận Thủ Đức đã lập hồ sơ xử lý những trường hợp vi phạm.
Hiện Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các ngành chức năng tăng cường kiểm tra hàng loạt xe tải hạng nặng.
Container gây mất an toàn, tiến hành test nhanh ma túy đối với các lái xe nhằm góp phần bảo đảm an toàn giao thông.